Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, mưa tại Đông Bắc Bộ sẽ có xuống tăng lên, có thể xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và dông, tập trung nhiều vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Cục bộ có mưa rất to với lượng mưa từ 50 đến 100 mm, có nơi là trên 150 mm.
Nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai, sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to trong ngày 19 và 20, tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Sang ngày 21, mưa sẽ giảm dần về diện và lượng, chỉ còn tập trung tại các tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày 21.
Với các tỉnh Trung Bộ trong 2 ngày tới vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng diện rộng tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 34 ba mươi bảy độ.
Tuy nhiên, cường độ nắng nóng sẽ có sự suy giảm tại tỉnh Thanh Hóa. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong 2 ngày tới, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi với nhiệt độ tăng lên ngưỡng 34 đến 37 độ.
Phần phía Nam sẽ thấp hơn. Vào chiều tối, mưa rào và rông có thể xảy ra rải rác tại các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Sau đó từ khoảng ngày 21, nắng nóng suy giảm đáng kể.
Chuyển sang khu vực Tây Nguyên, tại đây sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Với lượng mưa từ 10 cho đến 30 mm, có nơi là trên 50 mm, tập trung vào chiều tối.
Mưa rông sẽ tăng hơn trong ngày 20, ngày 21, chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời còn nắng nhẹ gián đoạn với nhiệt độ ban trưa không quá 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, trong đó mưa tăng cường hơn trong ngày 20.
Thời gian mưa tập trung về chiều tối, ngày trời nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Phổ biến là 29 ba mươi hai độ, sau đó tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ.